Trong đêm nay, khu vực Trung Du và vùng đồng bằng chưa chịu tác động của không khí lạnh.
Nhiệt độ hầu như đi ngang, vẫn từ 19 cho đến 22 độ.
Sáng mai dưới tác động của không khí lạnh, khu vực các tỉnh Lào Cai, Hà Giang, Cao Bằng.
Cũng như Lạng Sơn, nhiệt độ sẽ giảm xuống còn 13 cho đến 14 độ.
Khu vực Trung Du và vùng đồng bằng nhiệt độ giảm xuống còn 21 hai mươi ba độ.
Đến trưa và chiều mai khi không khí lạnh rồn xuống mạnh hơn.
Kèm theo đó là những cơn mưa ngày một nặng hạt.
Nền nhiệt các tỉnh miền Bắc sẽ giảm xuống dưới 20 độ.
Và cả miền Bắc từ chiều và đêm mai trở đi sẽ chuyển rét.
Với miền Trung, đêm nay chưa chịu tác động của không khí lạnh.
Dọc các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho tới tận Bình Thuận.
Vẫn duy trì tình trạng nhiều mây về đêm và không có mưa.
Hiện tượng sương mù cũng xuất hiện nhiều vào buổi sáng.
Ở dọc ven biển các tỉnh Thanh Hóa trở vào cho đến Thừa Thiên Huế.
Sang ngày mai phải đến sau 13 giờ không khí lạnh mới chớm tác động đến khu vực Bắc miền Trung.
Khiến cho các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh trời chuyển nhiều mây hơn.
Và nhiệt độ giảm nhẹ xuống còn 24 cho đến 27 độ.
Các tỉnh từ Quảng Bình trở vào đến Bình Thuận do không chịu ảnh hưởng của không khí lạnh.
Ngày mai trời vẫn nắng giáo và nhiệt độ cao 28 ba mươi một độ.
Trên biển, do ảnh hưởng của không khí lạnh ở vịnh Bắc Bộ từ ngày mai.
Gió sẽ chuyển sang hướng đông bắc và mạnh dần lên cấp 6, giật cấp 8 và biển động.
Khu vực Bắc Biển Đông bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa từ chiều mai.
Cũng có gió đông bắc mạnh dần lên cấp 6, có lúc cấp 7, giật cấp 8 và khiến cho biển động mạnh.
Với khu vực phía nam của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Do có mưa rào và rông xuất hiện nhiều nơi nên tầm nhìn xa giảm thấp xuống còn 4 đến 10 km.
Kèm theo đó là nguy cơ về hiện tượng lốc xoáy và gió giật mạnh.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.